Tại Hà Nội, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Miguel Mario Díaz Canel Bermudez.
Đã có buổi tọa đàm với các doanh nghiệp Việt Nam và Cuba về vấn đề tăng cường trao đổi hợp tác kinh tế doanh nghiệp giữa hai quốc gia.
Đây là hoạt động nằm trong chuyến thăm hữu nghị chính thức của Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Cuba tại Việt Nam.
Cùng tham dự buổi tọa đàm có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Tại buổi tọa đàm, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Miguel Mario Díaz Canel Bermudez cho biết.
Việt Nam và Cuba đã có nhiều thỏa thuận hợp tác quan trọng trong sự phát triển kinh tế doanh nghiệp.
Bày tỏ niềm tin tưởng lớn vào những thành tựu mà Việt Nam đã đạt được trong quá trình cải cách của mình.
Đồng thời, Chủ tịch Cuba cũng khẳng định sẵn sàng tạo ra môi trường khuyến khích quá trình đầu tư vào Cuba được thuận lợi.
Cuba sẽ xem xét và giả soát những vấn đề cần hoàn thiện, những vấn đề cản trở.
Giao cản, thủ tục hành chính cần xóa bỏ để các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào Cuba.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng bày tỏ sự cảm ơn Chủ tịch Cuba đã tạo cơ hội cho doanh nghiệp Việt Nam tiếp xúc và trao đổi thông tin.
Đồng thời mong muốn mối quan hệ hợp tác Việt Nam Cuba sẽ còn tiếp tục phát triển hơn nữa trong tương lai.